Cây năng lượng là tên gọi chung cho các loại cây trồng mà sau khi thu hoạch có thể được sử dụng làm nguyên liệu để tạo ra điện năng hoặc nhiên liệu sinh học.
Việc trồng cây năng lượng tại các diện tích đất thoái hóa không thể canh tác nông nghiệp cũng đang được xem như là một hướng đi đột phá trong công tác tái tạo môi trường tại Việt Nam.
Câu chuyện về một dự án trồng cây năng lượng tại mỏ khoáng sản sau khai thác tại Thái Nguyên là một minh chứng cho thấy hiệu quả của mô hình này.
Nhìn những hình ảnh này, ít ai nghĩ đây là khu vực bãi thải quặng của mỏ đá kìm núi Pháo tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Trong khu vực rộng 1 hecta, Viện Độc lập về các vấn đề môi trường UFU Cộng hòa Liên bang Đức và công ty trách nhiệm hữu hạn khai thác chế biến khoáng sản núi Pháo đã phối hợp trồng nhiều loại cây năng lượng như keo lai Australia, cỏ VA06 và cây cao lương.
Sau hơn một năm triển khai, kết quả của dự án đã có thể thấy rõ. Đây là một cái chương trình hợp tác giữa Bộ Tài nguyên Môi trường Việt Nam và Bộ Môi trường Bảo vệ Thiên nhiên xây dựng.
trong khu vực rộng một hectare việc độc lập về các vấn đề môi trường ufu cộng hòa liên bang đức và công ty trách nhiệm hưu hạn khai thác chế biến khoáng sản núi pháo đã phối hợp trồng nhiều loại cây năng lượng như keo lai australia cỏ va sáu và cây cao lương